Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết, các bác sĩ vừa phẫu thuật lấy thành công mắt xích máy cưa trong ổ bụng nam bệnh nhân do bị tai nạn lao động.
Được biết, anh T 19 tuổi sử dụng máy cưa cầm tay là loại sử dụng dây xích.
Trong lúc cắt đoạn gỗ, đột ngột máy bị kẹt, dây xích bị đứt, đâm xuyên qua vùng bụng.
Sau tai nạn, người nhà đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế tuyến dưới khám và điều trị.
Tuy nhiên, tình trạng đau vùng hạ sườn phải ngày càng nhiều nên gia đình đưa đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Bác sĩ khoa ngoại tổng hợp tiến hành thăm khám và thực hiện các xét nghiệm.
Kết quả chụp cắt lớp vi tính bụng có cản quang ghi nhận dị vật kim loại nằm dưới gan phải, kích thước 2 x 1 cm, áp xe vùng hạ sườn phải, kích thước 5 x 3 cm.
Bệnh nhân được bác sĩ chỉ định phẫu thuật nội soi lấy dị vật, ghi nhận có khối mủ khu trú ở dưới gan, gần túi mật, tá tràng, đại tràng góc gan. Phẫu thuật viên tách các cơ quan, hút khoảng 30 ml dịch trắng đục.
Kiểm tra kỹ tìm được dị vật kim loại hình chữ nhật, đường kính 1,5 x 1 cm, có hình dạng mắt xích.
Các cơ quan lân cận chưa phát hiện tổn thương. Bác sĩ tiến hành rửa sạch ổ bụng, khâu lại cân cơ thành bụng, dẫn lưu theo dõi.
Phẫu thuật thành công sau 1 giờ, dấu hiệu sinh tồn bệnh nhân ổn định, được chuyển khoa ngoại tổng hợp theo dõi.
Hiện bệnh nhân tỉnh, vết mổ khô, không sốt, ống dẫn lưu dịch hồng nhạt.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Khắc Nam, Phó khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết.
Trường hợp của bệnh nhân khá hề hữu vì một đốt mắt xích của máy cưa đã xuyên thành bụng bệnh nhân qua một vết thương rất nhỏ 2 cm.
Nên rất dễ bị bỏ sót tổn thương, dị vật đã tạo thành khối áp xe.
Phẫu thuật là phương pháp quan trọng để loại bỏ dị vật, hạn chế các biến chứng, đồng thời làm sạch các cơ quan lân cận, kiểm tra tổn thương.
Sau phẫu thuật, thời gian phục hồi của bệnh nhân tùy thuộc vào thời điểm can thiệp.
Nếu không phát hiện sớm hoặc xử trí kịp thời, thời gian càng kéo dài, nguy cơ khối áp xe lớn dần.
Biến chứng càng nghiêm trọng gây thủng tạng, viêm phúc mạc, nhiễm trùng, nhiễm độc nặng.
Máy cưa xích là một trong những loại máy cầm tay, dụng cụ phổ biến trong các gia đình.
Thực hiện những công việc như cưa gỗ, cắt tỉa cành lá, thân cây.
Máy vận hành dựa trên nguyên lý sử dụng lưỡi cưa bằng xích.
Lưỡi cưa này giống với xích của chiếc xe đạp và các mắt xích sẽ cắt đứt các vật liệu.
Để đảm bảo công việc, cần nghiêm túc tuân thủ các nguyên tắc sử dụng máy cưa xích an toàn.
Chỉ cần một chút lơ là có thể xảy ra tai nạn cho bản thân và người xung quanh.
Lưu ý an toàn trong quá trình sử dụng máy cưa xích.
Thao tác lắp đặt đúng cách các thiết bị máy cưa xích.
Nghiên cứu và đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trên thiết bị.
Trang bị đầy đủ các thiết bị bảo hộ, bảo vệ tay, găng tay bảo hộ, quần áo bảo hộ, mắt kính bảo hộ.
Quan sát xung quanh trước khi khởi động máy.
Tập trung cao độ khi sử dụng máy cưa.
Khi có bất kỳ sự cố nào trong quá trình vận hành máy, tắt máy ngay và kiểm tra các lỗi kỹ thuật.